Liên quan đến lệnh phong tỏa các vùng phía Bắc Italia áp dụng với khoảng 16 triệu người dân nước này.
Lãnh đạo bốn vùng miền Nam Italia là Basilicata, Calabria, Puglia và Sicilia hôm nay đã đưa ra lời kêu gọi.
Người dân miền Bắc nước này không di chuyển xuống phía Nam. Lời kêu gọi được đưa ra sau khi xuất hiện.
Làn sóng di cư của người dân các vùng miền phía Bắc di chuyển xuống phía Nam trong đêm mùng 7 và ngày mùng 8 tháng 3.
Nhằm tránh lệnh phong tỏa mới được ban hành của chính phủ trên mạng xã hội Facebook.
Chủ tịch vùng Puglia, ông Michele Emilian kêu gọi người dân miền Bắc hãy dừng lại và quay trở về.
Nhà, tránh đem theo dịch bệnh tới Puglia. Những lời kêu gọi tương tự cũng được nhà chức trách vùng.
Calabria đưa ra. Cho tới nay, nhiều nước đã áp đặt lệnh hạn chế đi lại với Italia.